Tính đến thời điểm hiện tại thì Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận đủ hồ sơ.
Kế hoạch sử dụng đất năm 2020 của 9 huyện, thị xã, thành phố.
Đây là căn cứ để đoàn tiến hành kiểm tra nội nghiệp và ngoại nghiệp, kế hoạch sử dụng đất năm 2020.
Cấp huyện nhằm tránh tình trạng sử dụng sai mục đích và tránh gây thất thu thuế.
Theo đó, việc kiểm tra được thực hiện với mục đích khảo sát thực địa các vị trí công trình dự án.
Được xác định trong danh mục công trình có nhu cầu sử dụng đất trong kế hoạch sử dụng đất năm 2020 cấp huyện.
Kiểm tra bản đồ hiện trạng sử dụng đất phục vụ điều chỉnh quy hoạch, kiểm tra kết quả tổng hợp xử lý thông tin.
Tài liệu, báo cáo kết quả điều tra thu thập bổ sung các thông tin tài liệu, các báo cáo chuyên đề.
Và hệ thống biểu bảng số liệu, sơ đồ, biểu đồ, bản đồ kế hoạch sử dụng đất.
Đồng thời kiểm tra tính đầy đủ hợp lệ của hồ sơ kế hoạch sử dụng đất năm 2020 do Ủy ban Nhân dân cấp huyện giao nộp.
Tiến hành kiểm tra ngoại nghiệp, ưu tiên những công trình trong kế hoạch, những công trình cấp huyện xây dựng mới.
Những công trình có diện tích lớn, diện tích dự án có đất trồng lúa, đất lâm nghiệp.
Kiểm tra nội nghiệp về trình tự thực hiện việc lập hồ sơ kế hoạch sử dụng đất.
Xác định các danh mục công trình, kiểm tra hệ thống bản đồ kế hoạch sử dụng đất theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.